Nhằm góp phần cải thiện môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu tăng cường một số giải pháp.
Trong đó có phương thức thanh toán điện tử, có nghĩa là không cần dùng tới tiền mặt.
Theo đó, tất cả các trường học, bệnh viện, các công ty điện lực, cấp thoát nước.
Vệ sinh môi trường, viễn thông, bưu chính tại thành phố Hồ Chí Minh được yêu cầu phải phối hợp.
Với ngân hàng cung ứng dịch vụ thu học phí, viện phí và các loại phí khác.
Bằng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong đó ưu tiên phương pháp thanh toán trên thiết bị di động hoặc qua thiết bị chấp nhận thẻ.
Riêng Tổng công ty Điện lực thành phố phải khuyến khích người sử dụng điện trả tiền.
Bằng các phương thức thanh toán điện tử.
Thành phố cũng yêu cầu Bảo hiểm xã hội có giải pháp mục tiêu 50% số lượng.
Người nhận lương hưu, trợ cấp qua các phương tiện điện tử.